hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Lúc 14 h ngày hôm nay, các bị cáo gồm Phan Văn Anh Vũ, cựu chủ tịch Hội đồng quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng 79, Công ty Cổ phần Bắc Nam 79.
Hai cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Đà Nẵng Trần Văn Minh và Văn Hữu Chiến cùng 18 bị cáo khác.
Trước đó tại tòa, bị cáo Trần Văn Minh và Phan Văn Anh Vũ không đồng ý với luận tội của Viện Kiểm sát, không nhận có tội.
Các bị cáo khác thừa nhận sai phạm nhưng viện dẫn nhiều lý do khách quan, mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Ở phần đề nghị mức án, Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt ông Trần Văn Minh từ 17 đến 18 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Từ 8 đến 9 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai. Tổng hợp hình phạt là từ 25 đến 27 năm tù.
Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt ông Văn Hữu Chiến từ 13 đến 14 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Từ 5 đến 6 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, tổng hợp hình phạt là từ 18 đến 20 năm tù.
Đề nghị tuyên phạt Phan Văn Anh Vũ từ 17 đến 18 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Từ 8 đến 9 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, tổng hợp hình phạt là từ 25 đến 27 năm tù.
Và diễn biến phiên xét xử chiều nay chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Xin được tiếp tục với những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý khác.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với đội quản lý thị trường cơ động Cục Quản lý thị trường tỉnh Bắc Ninh.
Tiến hành kiểm tra một cơ sở chế biến thực phẩm tại huyện Yên Phong và đã phát hiện hơn 2 tấn sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc.
Cơ sở sản xuất chế biến thực phẩm thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Loan ở thôn Thọ Đức, xã Tam Đa, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Do Nguyễn Văn Đông, chú tại thôn Thọ Đức làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hơn 2 tấn sản phẩm động vật, gồm gần 1 tấn lòng lợn chưa qua sơ chế và hơn 1 tấn lòng lợn đã qua sơ chế.
Tại thời điểm kiểm tra, doanh nghiệp không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của các sản phẩm trên.
Làm việc với cơ quan chức năng, chủ doanh nghiệp cho biết là các sản phẩm này được thu gom ở trong và ngoài tỉnh từ các hộ kinh doanh tự do.
Nên không có giấy tờ theo quy định của pháp luật và hiện các cơ quan liên quan của tỉnh Bắc Ninh đang xác minh làm rõ.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với Cục Quản lý Thị trường cũng vừa phát hiện và xử lý xe tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nước ngoài không có hóa đơn chứng từ.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 43C 06663 kéo theo rơ móc biển kiểm soát 43R 00877 do tài xế Nguyễn Văn Tiến sinh năm 1980.
trú tại xã Lộc Điền, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển từ Nam ra Bắc.
Tổ công tác đã phát hiện trên xe vận chuyển số lượng lớn hàng hóa gồm 315 kg hàng dệt may, 1.500 kg bột kem không sữa, 1.000 kg bột sữa béo cùng nhiều hàng hóa do nước ngoài sản xuất không có hóa đơn chứng tử.
Hiện toàn bộ số hàng hóa trên đã bị tạm giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ Trần Thị Hương, trú tại thôn Phước Lộc 5, xã E Phê, huyện Crong Park về hành vi vận chuyển trái phép thuốc lá lậu.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Krong Pak đã phát hiện bắt giữ một đối tượng điều khiển xe máy đang vận chuyển trái phép 400 bao thuốc lá nhãn hiệu Z.
Sau đó tổ công tác tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, phát hiện thêm hơn 1.600 bao thuốc lá nhãn hiệu Z được cất giấu trong chuồng gà sau nhà.
Bước đầu đối tượng khai nhận tên là Trần Thị Hương, trú tại thôn Phước Lộc 5, xã E Phê, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Số thuốc lá này được Hương mua trước đó của một tài xế xe tải với giá 34 triệu đồng để về bán kiếm lời.
Như đã thành thông lệ, càng cận dịp Tết Nguyên đán thì tội phạm buôn bán các mặt hàng cấm như là pháo nổ lại càng gia tăng hoạt động.
Mặc dù lực lượng công an đã tiến hành nhiều biện pháp tuyên truyền kết hợp với phòng ngừa nghiệp vụ, nhưng loại tội phạm này luôn thay đổi thủ đoạn để tìm cách đối phó.
Sau đây là phản ánh tại tỉnh Yên Bái.
Ngày 11 tháng 1 năm 2020, thông qua nguồn tin tố.
Giác của quần chúng nhân dân và các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã phát hiện và bắt quả tang xe tải vận chuyển trái phép một số lượng lớn hàng hóa trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tiến hành kiểm đếm, lực lượng công an đã phát hiện gần 1,1 tấn pháo nổ được cất giấu trong các bao tải phía sau thùng xe.
Căn cứ vào các chứng cứ tài liệu và khai nhận của lái xe, lực lượng công an đã tiến hành truy bắt các đối tượng còn lại là Giàng Mỉ.
Trú tại tỉnh Lào Cai và hai bố con đối tượng Trần Văn Hà, Trần Văn Lương đều trú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Ban đầu các đối tượng khai báo quanh co, chối tội.
Tuy nhiên, trước tài liệu chứng cứ đã thu thập được của cơ quan công an, các đối tượng đã phải cúi đầu khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Chú Hà có gọi điện cho em là nhờ em tìm một người Trung Quốc vận chuyển.
Hàng của chú ấy từ nội địa Trung Quốc về biên giới Việt Nam.
Thì em có hỏi chú là hàng gì, thì lúc đầu chú nói với em là thuốc lá.
Về sau em hỏi mấy lần thì chú nói với em là hàng pháo.
Thì chú có trao đổi với em là chú sẽ trả cho người Trung Quốc vận chuyển là 7.000.

273 đầu cao tốc Lào Cai. Thì khi đi qua cao tốc.
Khi đi qua trạm soát vé thì anh Thành có phát hiện một xe theo sau.
Khi phát hiện xe theo sau thì em bảo anh Thành cứ đi đi.
Rồi khi biết xe đấy là xe của lực lượng chức năng theo mình.
Thì em bảo anh Thành tấp vào lề đường để cho xe lực lượng vượt qua.
Khi xe lực lượng vượt qua một đoạn khá xa.
Thì em bảo anh Thành cho xe di chuyển về cây 278.
Rồi quay đầu định ra nút giao, định đi ra nút giao Bảo Hà ở cây 200.
do anh thành không đi đến cây hai trăm bảy mươi tám
189 cộng 500 thì anh Thành dừng xe lại.
Em và anh Thành cùng nhau vứt hàng xuống đường.
Theo đại diện công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Thì đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ vận chuyển.
Mua bán các loại hàng cấm với thủ đoạn tinh vi và liều lĩnh.
Đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ trong thời gian gần đây.
Với cái thủ đoạn của tội phạm trong cái dịp Tết Nguyên đán.
Thì thường là các đối tượng sẽ có gia tăng cái mức độ.
Cũng như cường độ về cái hành vi.
Phạm pháp luật và liên quan đến rất nhiều những cái địa bàn trên các tuyến trọng điểm.
Công an huyện chúng tôi cũng đã có những cái kế hoạch để phân công rõ.
Các lực lượng nghiệp vụ cũng như áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm nói chung.
Và cái loại tội phạm về buôn bán pháo nổ nói riêng.
Mặc dù nguy cơ tai nạn thương tích do pháo nổ.
Đã được các cơ quan chức năng cảnh báo liên tục.
Nhưng thực tế, số vụ việc đáng tiếc vẫn tăng đột biến trong mỗi dịp Tết.
Những vụ tai nạn do sử dụng pháo đã gây ra thiệt hại về người và tài sản.
Chính vì vậy, Công an tỉnh Yên Bái đã và đang tiếp tục triển khai nhiều giải pháp.
Để ngăn chặn xử lý nghiêm các đối tượng buôn bán, vận chuyển, tàng trữ.
Sử dụng pháo lậu trong dịp cận Tết.
Thưa quý vị, giao dịch trực tuyến qua mobile banking, internet banking báo lỗi.
Thẻ tín dụng bị trừ đến âm tiền là một số sự cố gặp phải gần đây.
Gây không ít phiền phức và lo lắng cho khách hàng.
Trong thời điểm cận kề Tết Nguyên đán, khi mà nhu cầu mua sắm, tiêu dùng, thanh toán ngày một tăng cao.
Những ngày cận kề Tết Nguyên đán, hoạt động rút tiền cũng như chuyển khoản thanh toán tăng mạnh.
Nên sự cố tắc nghẽn mạng hay là lỗi hệ thống ngân hàng dù chỉ xảy ra trong thời gian ngắn.
Thì cũng gây nên những phiền toái cho khách hàng.
Bên cạnh đó, đây cũng là thời điểm mà các đối tượng thực hiện hoạt động gian lận lừa đảo tài chính.
Với nhiều thủ đoạn ngày càng tinh vi, đặc biệt là các giao dịch mua sắm trực tuyến.
Do đó, nhiều ngân hàng đã gửi email đến từng khách hàng cảnh báo khi giao dịch online trong dịp Tết.
Đồng thời niêm yết các bảng hiệu ở nơi dễ nhận diện cho khách hàng đến giao dịch tiền mặt tại quầy.
Đặc biệt là khách hàng lưu ý tuyệt đối không cung cấp mã xác thực một lần OTP.
Và các thông tin cá nhân về tài khoản ngân hàng như là tên đăng nhập, mật khẩu, số thẻ.
Mã số bảo mật của thẻ cho bất kỳ ai.
Để đáp ứng nhu cầu mua sắm tăng mạnh của người dân trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Tại các cửa hàng, điểm bán thực phẩm tươi hay tại các chợ, siêu thị đều tăng cường dự trữ nguồn hàng.
Bên cạnh đó, công tác bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm cũng được siết chặt bằng nhiều biện pháp.
Việc dán tem QP code truy xuất nguồn gốc trên các mặt hàng thiết yếu.
Được xem là giải pháp hiệu quả và thiết thực đang được triển khai rộng rãi tại thành phố Đà Nẵng.
Khi mua chả bò, chả heo hay nem chua tại chợ hàng hay chợ Cồn.
Người tiêu dùng chỉ cần check mã QR code được dán trên sản phẩm.
Là có thể truy được nguồn gốc xuất xứ, thông tin liên hệ với cơ sở sản xuất.
Thông qua điện thoại thông minh như thế này.
Sau khi thực hiện thí điểm, mô hình nhanh chóng được tiểu thương các ngành thực phẩm như gia vị.
Công nghệ phẩm, bánh kẹo, v v tham gia hưởng ứng.
Bước đầu đã mang lại hiệu quả trong công tác quản lý và đáp ứng được nhu cầu của người tiêu dùng.
Nói chung là mặt hàng ở đây tôi bán đều có xuất xứ nguồn gốc đầy đủ.
Hàng hóa thì có dán tem QR code đàng hoàng.
Nói chung là khách du lịch mua là rất là hài lòng, người ta đi rồi người ta vẫn quay lại.
Vừa qua cũng có công văn liên ngành giữa ban an toàn thực phẩm.
Chi cục đo lường chất lượng, quản lý thị trường cùng các ban quản lý các chợ.
Tăng cường kiểm tra, quản lý các cái xuất xứ hàng hóa, chất lượng hàng hóa.
Đặc biệt là cái xuất xứ, hàng nhái, hàng giả, hàng kém phẩm chất.
Để tránh trường hợp nhân dịp Tết rồi đông khách rồi là lén lẻo vào chợ.
Gây ảnh hưởng chung của uy tín chợ.
Nguồn gốc hàng hóa được kiểm soát chặt chẽ cộng với sự đa dạng về mẫu mã.
Chủng loại, giá cả các mặt hàng thiết yếu lại không tăng.
Nên sức mua của người tiêu dùng tăng gấp 2-3 lần so với các năm trước.
Đến thời điểm này, các tiểu thương vẫn đang tiếp tục dự trữ nguồn hàng cho những ngày cuối năm.
Còn tại các siêu thị như Co.opmart, Bixi, lượng hàng hóa cũng tăng mạnh.
để phục vụ nhu cầu mua sắm.
Nhiều chương trình khuyến mãi giảm giá sâu cũng được áp dụng thường xuyên.
Cho các mặt hàng thiết yếu. Hiện nay các hàng hóa thì đã về đến đây, có một số hàng hóa là đã bình ổn giá, ví dụ như là đường hoặc là những cái gia vị, và có những cái hàng mà gia vị là nó có cái chương trình khuyến mãi giá rất là hấp dẫn để mục đích đó là tăng thêm cái nhu cầu cũng như là về cái sắm sửa Tết cho cái người có những cái gia đình khó khăn.
Để đảm bảo cung ứng lương thực hàng hóa khoảng từ 10 đến 15 ngày trước Tết.
Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các doanh nghiệp, các cơ sở kinh doanh.
Thực hiện kế hoạch dự trữ nguồn hàng trước, trong và sau Tết.
Với mức kinh phí khoảng 1.749 tỷ đồng.
Thành phố cũng dự kiến sẽ triển khai 15 đến 20 điểm bán thịt lợn bình ổn 5 ngày trước Tết Nguyên đán.
Sau khi Nghị định số 100 năm 2019 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Thì tại thành phố Cần Thơ đã xuất hiện dịch vụ đưa người đã uống bia rượu về nhà.
Mô hình này đang được nhiều người dân quan tâm ủng hộ bởi nó không chỉ góp phần bảo đảm an toàn giao thông.
Tránh xảy ra những vụ tai nạn giao thông đáng tiếc do sử dụng rượu bia.
Mà còn giúp các cơ sở kinh doanh ăn uống giữ chân được thực khách.
Và thông tin này thì cũng thay cho lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Quán ăn này có một dịch vụ khá đặc biệt, đó là đưa thực khách say về tận nhà khi có nhu cầu.
Mọi thứ đều miễn phí và phục vụ chủ yếu vào cuối tuần.
Không chỉ có như vậy, quán ăn này cũng thường xuyên tư vấn cho khách gửi xe lại và hỗ trợ gọi taxi đưa về nhà.
Hầu hết các quán ăn đang chọn hình thức này để giữ chân thực khách.
Uống say quá thì đây sẽ hỗ trợ như gọi taxi lại giùm khách để khách đi về cho nó an toàn hơn.
Nếu khi đi khách có đem xe theo thì quán cũng sẽ để cho khách gửi xe ra đây.
Tạo một ý thức là khi ta đến ăn vui và chúng ta nên có ý thức là ăn vừa phải, uống vừa phải để chúng ta về.
Trong tuần đầu thực hiện Nghị định 100, từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 1 năm 2020.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Cần Thơ đã phát hiện xử phạt 29 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó có một trường hợp có thể bị xử phạt với số tiền 35 triệu đồng.
Do đó, chắc chắn dịch vụ đưa người say về nhà sẽ tiếp tục nở rộ trong thời gian tới.
Nhất là thời điểm trước, trong dịp Tết Nguyên đán này.